Nhân dịp Giáng sinh, ngày hôm nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới thăm chúc mừng Hội Thánh Tin lành Việt Nam khu vực miền Bắc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn chúc các chức sắc, chức việc và đồng bào tin lành đón mừng mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Luôn gắn bó đồng hành cùng mặt trận trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng chí cũng mong muốn trong thời gian tới, với uy tín, vị trí và vai trò.
Hội Thánh Tin lành Việt Nam sẽ tiếp tục vận động các vị chức sắc chức việc và bà con tín hữu tin lành.
Tham gia các hoạt động xã hội từ thiện, các phong trào thi đua yêu nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng cần tích cực tham gia thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch covid mười chín hiệu quả, vừa phát triển kinh tế.
Quan tâm chăm lo tốt hơn đời sống của các tín đồ tin lành.
nhất là các hộ gia đình nghèo khó khăn để đồng bào được ổn định cuộc sống.
Từ đó góp phần xây dựng đất nước và củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng vững mạnh.